Bắt đầu từ ngày hôm nay, thêm nhiều địa phương trên cả nước cho học sinh đến trường như là Thừa Thiên Huế.
Mở cửa tất cả các trường trung học phổ thông trên địa bàn, trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Tại tỉnh Cao Bằng đều đến lớp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 83.000 học sinh lớp 9 và hơn 66.000 học sinh lớp 12 quay trở lại trường học.
Trong khi đó thì vào chiều qua, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi trưởng phòng giáo dục đào tạo.
Các quận, huyện, thị xã trên địa bàn về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đề nghị các trưởng phòng giáo dục đào tạo báo cáo Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã xin ý kiến chỉ đạo.
Và thông báo đến các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn các xã phường thị trấn.
Nếu có mức độ dịch cấp 3 thì cho học sinh lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường, chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới, đồng thời chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị.
Thông báo đến toàn thể cán bộ, giáo viên và phụ huynh nội dung trên.
Quy định của Ủy ban nhân dân thành phố trước đó đều thống nhất quan điểm về hình thức tổ chức dạy học.
Giai đoạn dịch bệnh covid mười chín là trường học ở địa bàn mức độ 1, 2 thì học sinh học trực tiếp.
Còn trường học ở địa bàn có mức độ dịch là 3, 4 thì học sinh sẽ học trực tuyến.